Ngày 5 tháng 3 tại xã Hợp Thanh, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, đoàn công tác của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hòa Bình đã kiểm tra lấy mẫu xét nghiệm của một gia đình có 12 con lợn ốm và xác định trong đó có 3 con đã bị chết do nhiễm virus dịch tả lợn châu Phi.
Ngày 5 tháng 3, nhận được thông tin nghi có dịch tả lợn châu Phi tại gia đình ông Mai Xuân Trường ở đội 3 xóm Cát, xã Hợp Thanh, huyện Lương Sơn, Hòa Bình.
Đoàn công tác của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hòa Bình đã xuống và tiến hành kiểm tra dịch bệnh.
Qua kiểm tra, tổng đàn lợn hiện có của gia đình ông Trường có 15 con, 12 con lợn thịt và 3 con lợn nái, trong đó có 12 con lợn bị ốm và 3 con lợn đã chết.

Qua kiểm tra, đoàn kiểm tra đã có kết luận chính thức là dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Đồng thời tiến hành hướng dẫn gia đình ông Trường.
Tiêu hủy lợn theo đúng quy định.
Hiện Ủy ban nhân dân xã Hợp Thanh, huyện Lương Sơn đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Phân công nhiệm vụ cụ thể cho các thành viên và thực hiện các nội dung chống dịch theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân huyện.
Đối với xã Ngọc Thanh chúng tôi thì chỉ đạo tuyên truyền đến bà con nhân dân một cách nghiêm túc và quyết liệt.
Vì đây đã có ý kiến của lãnh đạo từ trung ương đến tỉnh đến huyện rồi.
Đối với cả các hộ mà chưa bị dịch thì chúng ta phải tiến hành các cái biện pháp tổng hợp.
Cái thứ nhất là đối với cả lợn thì chúng ta phải tiêm phòng các loại vaccine theo quy định của nhà nước.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải tuyệt đối là khi mà mua con giống về thì con giống phải rõ ràng nguồn gốc.
Và đặc biệt là thức ăn là phải được xử lý qua nhiệt và tránh cái tình trạng là đưa những cái người lạ ngoài vào khu vực chăn nuôi.
Theo số liệu thống kê của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hòa Bình, hiện toàn tỉnh có tổng đàn lợn trên 400.000 con.
Và các địa phương cũng đang tích cực tái đàn nhằm tiếp tục duy trì chăn nuôi lợn.
Trước tình hình dịch bệnh xảy ra trên địa bàn, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Hòa Bình.
Cũng đã khuyến cáo người dân cách phòng chống dịch tả lợn châu Phi.